Hưởng ứng Tết vì người nghèo Đinh Dậu 2017, chiều qua đoàn cán bộ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã đến thăm chúc Tết tặng quà cho các hộ nghèo xã Nậm Giải, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tặng học sinh và hộ nghèo tại xã Nậm Giải, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An 7.000 chiếc quần áo, 160 đôi giày dép, 5.000 cuốn sách, vở học sinh, 860 kg gạo và 178 triệu đồng tiền mặt.
Nậm Giải là một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện Quế Phong với 100% là người dân tộc thiểu số. Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn mới của xã vẫn còn rất cao với 340 hộ, chiếm đến 74,88% tổng số hộ.
Vì vậy, để tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế theo hướng ổn định, bền vững, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã có nhiều cách giúp đỡ khác nhau, cụ thể như giúp dân làm đường nông thôn mới, đầu tư, chuyển giao kỹ thuật sản xuất, chăn nuôi các loại cây, con, hiệu quả kinh tế cao.
Đồng thời hỗ trợ địa phương xây dựng các công trình phúc lợi phục vụ dân sinh trên địa bàn.